Ngày 3 tháng 9, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ hỗn chiến tại quán nhậu trên đường Nguyễn Thị Búp thuộc phường Tân Chánh Hiệp.
Khiến cho nhiều người bị thương.
Rạng sáng cùng ngày, nhóm người gồm cả nam lẫn nữ đến quán nhậu trên đường Nguyễn Thị Búp.
Tổ chức sinh nhật thì xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó nhiều thanh niên cầm theo hung khí lao vào đánh nhau.
Vụ việc khiến nhiều người bị thương, trong đó 3 người phải đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhân viên quán nhậu trong lúc vào can ngăn cũng bị chém gây thương tích.
Nhận tin báo, Công an quận 12 có mặt phong tỏa hiện trường cùng các đơn vị liên quan điều tra.
Lấy lời khai, trích xuất camera truy xét những người liên quan, làm rõ nguyên nhân vụ việc.